Ngày hôm nay và ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành miền Bắc phổ biến là có mưa vài nơi, ngày nắng.
Nền nhiệt tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ tăng lên và giao động trong khoảng là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Nhận định từ khoảng đêm ngày 13 đến ngày 15 tháng 7, trên khu vực vùng núi Bắc Bộ có khả năng hình thành hội tụ gió.
Ở mực 1.500 m sẽ gây ra mưa rông quay trở lại cho khu vực này. Có nơi xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Trong mưa rông cần tiếp tục đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc hay gió giật mạnh.
Tương tự trong hôm nay và ngày mai tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ cũng chỉ có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngưỡng là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Và sau đó cũng từ đêm ngày 13, khi mà chịu tác động của hội tụ gió ở mực 1.500 m.
Thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng, có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc mạnh nguy hiểm.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Đối với các tỉnh Trung Bộ, sang ngày mai, thời tiết trên toàn khu vực hầu như là phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ xảy ra mưa rông cục bộ ở một vài nơi vào chiều tối.
Ban ngày trời có nắng nhưng không quá gay gắt, với mức nhiệt ban trưa trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Đến ngày 14 và ngày 15 tháng 7, khi mà rãnh áp thấp ở phía Nam có xu hoạt động mạnh hơn và nâng trục dần lên.
Sẽ tác động gây mưa rông.
Xuất hiện tập trung nhiều ở khu vực từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong mưa rông thì cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc hay là gió giật mạnh.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai cũng chỉ có mưa vài nơi với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 31 đến 34 độ.
Sau đó từ đêm ngày 13 do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp, mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Trong cơn dông có thể tiềm mẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc hay là gió.
Giật mạnh nguy hiểm, người dân cần lưu ý đề phòng.
Với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, do chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Có xu hướng hoạt động mạnh và nâng dần lên, mưa rông thì cũng sẽ gia tăng đáng kể.
Đặc biệt là trong ngày 14 và ngày 15 tháng 7, khả năng có thể xuất hiện mưa vừa.
Có nơi mưa to và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Đồng thời nền nhiệt độ thì cũng sẽ giảm theo, dao động là từ 20 cho đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ thì cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong 3 ngày tới có mưa rào và rông rải rác.
Riêng ngày 14 và ngày 15 thì có thể có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
nền nhiệt tại đây cũng giảm nhẹ khi trưa chiều chỉ ra động từ hai mươi chín đến ba mươi ba độ